Số ca tử vong do bệnh sởi tăng vọt.
Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 6 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tiếp Phó Tổng Thư ký Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD nhân dịp ông sang Việt Nam tham dự hội nghị khu vực lần thứ 10.
Của sáng kiến chống tham nhũng khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị OECD tiếp tục thảo luận với Thanh tra Chính phủ Việt Nam.
Để xây dựng nội dung hỗ trợ phù hợp.
Tập trung vào tiếp tục hoàn thiện thể chế, chính sách và xây dựng năng lực thực thi pháp luật.
Đặc biệt là phòng chống tham nhũng, hối lộ trong hoạt động kinh doanh và xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Kiểm soát tài sản, thu nhập của người có chức vụ, quyền hạn.
Trong thời gian tới, Chính phủ Việt Nam sẽ giao cho Thanh tra Chính phủ tiếp tục tham gia tích cực.
Đặc biệt là thúc đẩy việc chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn về phòng chống tham nhũng, tăng cường hợp tác phòng chống tham nhũng.
Phó Tổng thư ký OECD đánh giá cao Việt Nam có cam kết mạnh trong lĩnh vực thực hiện chính sách liêm chính.
Chống tham nhũng và đã đạt được những thành tích đáng ghi nhận.
Oecd cam kết hỗ trợ Việt Nam trong nhiệm kỳ làm chủ tịch ASEAN.
Hiện OECD đang phối hợp với các chính phủ thành viên khác bàn biện pháp thắt chặt hơn nữa mối quan hệ giữa OECD với Việt Nam.
Ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ trao quyết định.
Bổ nhiệm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dự và trao quyết định cho các đại sứ.
Chúc mừng 16 đại sứ được cử đi nhận nhiệm kỳ mới.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ tin tưởng các đại sứ sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tận dụng mọi thời cơ và vượt qua mọi thách thức, thực hiện thắng lợi trọng trách Đảng và Nhà nước giao phó.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Do đó, các đại sứ cần bám sát các nhiệm vụ then chốt, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, tranh thủ tối đa các nguồn lực bên ngoài.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch nước mong muốn các đại sứ phát huy tinh thần chủ động, tích cực trong công tác và tìm ra cách làm mới, sáng tạo.
Góp phần đưa quan hệ Việt Nam và các đối tác đi vào chiều sâu ổn định, tham mưu cho Đảng, Nhà nước xử lý các vấn đề đối ngoại.
Tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra kỳ họp lần thứ tư giữa Bộ Quốc phòng hai nước Việt Nam và Campuchia.
Nhằm đánh giá kết quả triển khai thực hiện các dự án, thống nhất phương hướng phối hợp trong thời gian tới.
Tại kỳ họp, hai bên đánh giá cao những kết quả đã đạt được theo nội dung biên bản kỳ họp lần thứ ba và việc triển khai thực hiện các dự án.
Bảo đảm chất lượng, kết quả tốt. Đồng thời khẳng định hai bên đã phối hợp chặt chẽ trong việc khảo sát, đánh giá thực trạng.
Đề xuất phương án xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo các đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Việc thiết kế, lập dự toán, báo cáo thẩm định theo đúng quy định. Hai bên thường xuyên trao đổi, thống nhất biện pháp để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Tích cực kiểm tra đôn đốc các địa phương triển khai việc xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo đài hữu nghị.
Từ năm 2015 đến nay, Việt Nam đã hỗ trợ phía Campuchia hơn 13 triệu đô la Mỹ để thực hiện 20 dự án xây dựng, sửa chữa, tu bổ, tôn tạo đài hữu nghị.
Và sửa chữa nâng cấp trụ sở làm việc của Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Tổ chức Pháp ngữ.
Tổ chức hội thảo hợp tác Việt Nam châu Phi, kinh nghiệm quản lý rủi ro trong hợp tác kinh tế.
Tại hội thảo, ý kiến đại biểu cho rằng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và các nước châu Phi có bề dày truyền thống.
Nhiều nước châu Phi đã và đang trở thành những đối tác kinh tế ngày càng quan trọng của Việt Nam.
Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam và châu Phi đạt mức trên 6,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 250% so với năm 2010.
Hàng hóa của Việt Nam đã có mặt tại hầu hết các nước châu Phi.
Các nước châu Phi cũng đầu tư khoảng 1,4 tỷ usd vào Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp Việt Nam vẫn đang phải đối diện với nhiều thách thức khi tiếp cận và thâm nhập vào thị trường này.
Như sức cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam còn hạn chế, khoảng cách địa lý.
Những khác biệt về ngôn ngữ, văn hóa, tập quán kinh doanh, rủi ro thanh toán, môi trường pháp lý.
Các đại biểu cho rằng cần tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực có thế mạnh của Việt Nam và nhu cầu lớn từ các nước châu Phi.
Ngày 6 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ phối hợp với Trường Đại học Quốc tế.
Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức diễn đàn Công nghệ vật liệu mới cho sự phát triển bền vững.
Đây là một trong những hoạt động tiêu biểu trong phong trào học tập, sáng tạo, nghiên cứu khoa học của thanh thiếu nhi thành phố.
Diễn đàn có sự tham gia của hơn 130.
Đại biểu đến từ các nước Pháp, Malaysia, Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam.
Với 60 bài poster triển lãm các nội dung nghiên cứu của các đại biểu.
Tại diễn đàn, các cán bộ nghiên cứu, trí thức trẻ, nhà khoa học trẻ đã trao đổi và chia sẻ các nội dung nghiên cứu.
Những hướng đi mới trong lĩnh vực công nghệ vật liệu mới và ứng dụng của công nghệ này trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như các hướng phát triển của lĩnh vực y sinh tại Việt Nam, ứng dụng của công nghệ vật liệu trong lĩnh vực y sinh.
Nghiên cứu các loại vật liệu tiên tiến sử dụng xử lý môi trường nhiệt đới, các vật liệu thân thiện môi trường.
Và nghiên cứu công nghệ vật liệu mới phục vụ công nghiệp, năng lượng, trong đó có công nghệ phục vụ chế biến dầu khí.
Ngày 6 tháng 12, Cục Việc làm và Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp tổ chức hội thảo định hướng nghề và việc làm cho thanh niên trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Tại hội thảo, thực trạng và các giải pháp định hướng việc làm trong tình hình mới đã được các đại biểu tham gia phân tích.
Theo ý kiến của một số cơ quan tham gia hội thảo, công tác phân luồng hướng nghiệp hiện nay tùy cơ chế chính sách đã có.
Nhưng việc thực thi còn nhiều khó khăn, đặc biệt là tại một số địa phương. Thứ nhất là về góc độ quản lý nhà nước thì chúng ta có thể thấy là cái cơ chế chính sách của nhà nước thì mặc dù là đã có rất nhiều cơ chế chính sách, tuy nhiên là khi mà đi vào thực tiễn thì nó cũng rất nhiều cái hạn chế liên quan đến câu chuyện là ví dụ.
Đội ngũ về giảng viên, giáo viên về hướng nghiệp hiện nay là trong các trường phổ thông là rất là hạn chế.
Thứ hai là các chương trình giáo dục hướng nghiệp hiện nay nó cũng chưa có sự thống nhất và đồng bộ.
Thứ ba là cái chính sách phân luồng của nhà nước sau khi đào tạo tốt nghiệp cấp 2 nó cũng chưa được rõ nét.
Bên cạnh cái việc là chính sách chúng ta rất là đầy đủ, đồng bộ, tuy nhiên cái việc tổ chức thực hiện chúng ta cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Một trong nguyên nhân đó là cái nhận thức của xã hội, của người dân và thậm chí chính bản thân những bạn thanh niên.
Về nghề nghiệp và việc làm.
Ỷ lại vào các chính sách của nhà nước hoặc là hoàn toàn là phụ thuộc vào cái sự tư vấn định hướng của gia đình.
Nhiều hơn là chúng ta tìm hiểu và tiếp cận các thông tin trên thị trường lao động.
Một trong những giải pháp được nhiều đại biểu đưa ra trong việc định hướng nghề và việc làm cho thanh niên.
Trong tình hình mới hiện nay, đó là thay đổi nhận thức, đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục hướng nghiệp.
Đổi mới công tác dự báo nhu cầu nguồn lực, nhu cầu đào tạo và giải quyết việc làm.
Tăng cường chính sách đối với lao động có trình độ.
Ngày 6 tháng 12 tại thành phố Quy Nhơn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức đối thoại với 200 doanh nghiệp.
Đại diện cho hơn 7.000 doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn.
Đây là cuộc đối thoại lớn nhất trong năm được tỉnh Bình Định tổ chức nhằm tháo gỡ vướng mắc.
Hỗ trợ doanh nghiệp hoạt động hiệu quả hơn.
Tại cuộc đối thoại, các doanh nghiệp hiệp hội đã thẳng thắn chia sẻ những vướng mắc khó khăn.
Trong quá trình hoạt động cũng như đề xuất các giải pháp trong thời gian tới.
Đây là dịp để lãnh đạo tỉnh Bình Định kịp thời điều chỉnh chính sách, đưa ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2019, Bình Định có 900 doanh nghiệp thành lập mới, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên khoảng 7.000 doanh nghiệp.
Toàn tỉnh có hơn 320 dự án với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 86.440 tỷ đồng, vốn đầu tư thực hiện hơn 27.400 tỷ đồng.
Ngày 6 tháng 12, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ khai mạc tuần lễ trưng bày giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của các hợp tác xã.
Hội nghị trao đổi kinh nghiệm phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới và kết nối cung cầu sản phẩm năm 2019.
Chương trình với sự tham gia của 25 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Chương trình nhằm quảng bá, giới thiệu tiềm năng, thế mạnh các sản phẩm chủ lực của các hợp tác xã trong việc phát triển sản xuất gắn với chuỗi giá trị sản phẩm bền vững.
Và hợp tác hỗ trợ xúc tiến thương mại, qua đó tạo sự gắn kết, xây dựng mạng lưới tiêu thụ sản phẩm cho các đơn vị.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh cho các hợp tác xã, doanh nghiệp, nhà phân phối trong khu vực.
Chương trình này diễn ra thì nó mang tính chất quảng bá rất là tốt.
Tôi rất là mong muốn là có rất nhiều những cái lễ hội này diễn ra để nhằm quảng bá thêm cái sản phẩm chè Tân Cương Thái Nguyên và chè Thái Nguyên nói chung.
Với tất cả các sản phẩm hàng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên được nhiều người biết đến.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, 10 báo cáo tham luận gửi tới chương trình được các đại biểu thẳng thắn chỉ ra các khó khăn trong quá trình thực hiện.
Và phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới như các hợp tác xã yếu trong xây dựng kế hoạch, chiến lược sản xuất kinh doanh.
Thiếu thông tin chính thống về thị trường trong tình hình mới.

Vào việc tháo gỡ các cơ chế chính sách. Kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới cũng như kinh nghiệm Việt Nam cho thấy rằng đối với cái khu
Cũng trong khuôn khổ chương trình, đại diện các hợp tác xã và doanh nghiệp, nhà phân phối đã tiến hành.
Ký biên bản ghi nhớ thỏa thuận hợp tác giao thương giữa các đơn vị trong việc liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Thưa quý vị, năm nay, ngày lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch gần với ngày Tết cổ truyền.
Để đáp ứng nhu cầu chơi lễ sớm của bà con giáo dân, ngay từ tháng 11, các cửa hàng, đơn vị kinh doanh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã chuẩn bị nguồn hàng với đa dạng chủng loại sản phẩm.
Các cửa hàng trên đường Hùng Vương, Ông Ích Khiêm, Điện Biên Phủ luôn là địa chỉ quen thuộc để người dân mua sắm mỗi khi mùa Giáng sinh về.
Mỗi năm người chơi lễ Noel lại chọn cho mình một xu hướng trang trí mới.
Chị Nguyễn Thị Nghĩa dù bận rộn với công việc thường nhật vẫn tranh thủ thời gian để lựa chọn cho mình những món đồ ưng ý nhất.
Mình đi các nẻo đường thì thấy là người ta bán hàng Noel từ đầu tháng 11 luôn.
Nhưng mà hôm nay mới có thời gian tới để chuẩn bị cây thông để chuẩn bị cho Noel.
Mình theo xu hướng thôi.
Chủ yếu là sẽ mua cây thông và số trái châu với một vài hoa như là hoa trạng nguyên để trang trí.
Tính đến hết tháng 11, tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng của thành phố Đà Nẵng tăng gần 13% so với cùng kỳ.
Mùa Giáng sinh năm nay, nhà cung cấp đưa ra thị trường nhiều mẫu mã mới, đẹp, chủ yếu là được sản xuất trong nước.
Sức mua thì có lẽ là gấp đôi, gấp ba lần. Mặt hàng năm nay nó rất đa dạng mẫu mã.
Kiểu dáng nó đẹp hơn rất là nhiều. Những cái thông.
Mọi năm thì.
Ít cái cây phủ tuyết. Nhưng mà năm nay là có thêm mấy cây phủ tuyết rồi hình dạng đầu loa rồi này kia.
Tại các cửa hàng, khách sạn, trung tâm mua sắm trên những tuyến phố chính như là Trần Phú, Lê Duẩn, Đống Đa.
Cũng đã trang hoàng những tiểu cảnh ấn tượng chào đón mùa Giáng sinh, mừng năm mới trong ước vọng hạnh phúc, may mắn và an lành.
Độ cao giữa ngày và đêm cũng như là thời tiết lạnh là điều kiện tốt cho virus cúm xuất hiện. Đây cũng là thời điểm cần đề phòng bệnh cúm gia tăng nhanh.
Khoa Nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Không ít bệnh nhân đến đây thăm khám và điều trị do cúm mùa.
Gia đình này cả hai em nhỏ đều mắc cúm.
Đáng nói, cháu bé Hơn đã bị biến chứng viêm phổi.
Số bệnh nhân cúm của cả hai nơi đều tăng vọt lên.
Phía Bắc Việt Nam nó trội lên vào mùa đông và mùa xuân.
Thì đúng là dịp này nó đang trội lên và so với cùng kỳ năm ngoái thì cũng có xu hướng tăng lên rõ rệt.
Thứ nhất là người già.
Thứ hai là người phụ nữ có thai.
Thứ ba là người có bệnh mãn tính, trẻ nhỏ dưới 5 tuổi.
Những cái đối tượng đó rất dễ có biến chứng.
Cúm mùa truyền nhiễm rất nhanh.
Hầu hết người dân xem cúm là bệnh thông thường và tự mua thuốc uống.
Tuy nhiên, cúm mùa nếu chủ quan và không điều trị kịp thời rất dễ gây ra biến chứng nặng nề.
Đặc biệt với những người có bệnh lý nền mãn tính như sơ gan, suy thận, bệnh phổi mãn tính.
Đối tượng nhạy cảm như người già, trẻ nhỏ và phụ nữ có thai.
Bệnh nhân có thể bị viêm phổi do cúm hoặc là gì sau cúm cái sức đề kháng người ta suy giảm.
Và người ta bị bội nhiễm vi khuẩn thêm, người ta viêm phổi.
Thứ hai là cái biến chứng viêm cơ tim.
Một số bệnh nhân sau cúm có cái tình trạng viêm cơ tim.
Và có những bệnh nhân mà viêm cơ tim mức độ trầm trọng có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra thì cũng một số cái bệnh nhân cúm nó có cái diễn biến đặc biệt.
Có thể nó dẫn đến tình trạng sốc và suy đa phủ tạng do cúm.
Thông thường cúm mùa có thể điều trị ngoại trú.
Tuy nhiên khi có các triệu chứng sốt, ho chảy mũi kéo dài 3 ngày chưa dứt.
Thì nên đến bệnh viện thăm khám, đặc biệt với các đối tượng nhạy cảm được đề cập nêu trên.
Để chủ động phòng chống cúm mùa, người dân nên tiêm vaccine phòng cúm.
Giữ ấm cơ thể và đeo khẩu trang khi ra đường.
Vụ việc một sản phụ tử vong vì đốt than sưởi ấm tại tỉnh Kon Tum cách đây vài ngày.
Cho thấy tình trạng người dân dùng than củi hoặc than tổ ong để đốt và sửa ấm vẫn diễn ra.
Hiện khu vực miền Bắc đang trải qua những ngày mùa đông giá rét.
Cảnh báo người dân không sửa ấm bằng những loại nhiên liệu này.
Năm nào cũng vậy, cứ đến mùa lạnh là người ta lại nhìn thấy những hình ảnh này.
Đốt than để sửa ấm, cả than củi và than tổ ong.
Nhẹ thì bị bỏng, nặng thì suy hô hấp, hay đáng tiếc hơn là tử vong vì bị ngạt khí.
Một số sản phụ thì vẫn còn giữ quan niệm sưởi ấm bằng than để đề phòng bệnh tật. Liên quan đến ngộ độc với oxy carbon do cái mùa lạnh, sưởi ấm, do bà con hiện nay không hiểu, do đó là đặc biệt là phía miền Nam á, thì cái nhiệt độ nó không lạnh lắm nhưng mà hay sử dụng cho các sản phụ sau khi sanh thì cái.
Rất là nguy cơ, nhiều khi trong cái diện tích nhỏ hẹp đó nó không đủ để nó có lượng oxy, mà do đó nên chính cái này nó gây ra ngộ độc cho người bệnh.
Tình trạng bị ngộ độc khí co do sử dụng than sai cách đã được tuyên truyền, cảnh báo từ rất lâu.
Thế nhưng nhiều người dân phần vì chủ quan, phần vì thiếu kiến thức nên đã bị ngạt khí.
Đối với ngộ độc khí CO và khí than, các khí cụ, các khí mà nhiên liệu cháy có carbon.
Thì là có thể ảnh hưởng đến hôn mê kéo dài do tổn thương não.
Hoặc là rối loạn về mặt trí nhớ, mất trí.
Hoặc là rối loạn về tri giác không tỉnh, hoặc là có biểu hiện về tâm thần kinh khác.
Sang năm 2020 thì Hà Nội đã cấm hẳn việc sử dụng bếp than tổ ong.
Tuy nhiên, khu vực miền Bắc vào mùa đông trời khá rét.
Các loại than củi hay than tổ ong thường có giá khá rẻ.
Nên người dân thường dùng để sửa ấm, nhất là bà con sinh sống ở miền núi cao.
Chính quyền địa phương cần tuyên truyền phổ biến rộng rãi đến người dân.
Tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, nhiều cầu vượt bộ hành được đầu tư xây dựng hàng chục tỷ đồng.
Nhằm phục vụ mục đích sang đường của người dân.
Thế nhưng, hiệu quả sử dụng rất thấp, tình trạng người đi bộ băng qua đường một cách thản nhiên.
Vẫn thường xuyên diễn ra, cắt ngang dòng xe đông đúc, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã chủ trương xây dựng nhiều cầu vượt dành riêng cho người đi bộ.
Trên các tuyến đường có mật độ phương tiện tham gia giao thông dày đặc.
Với mục đích bảo đảm an toàn cho người đi đường.
Thế nhưng hiệu quả của chúng vẫn chưa được khai thác triệt đề.
Người đi bộ vẫn bất chấp nguy hiểm băng qua đường giữa dòng xe cộ đông đúc.
Hàng ngày tôi thường đi cắt qua đường bởi vì là có thể là do muộn học.
Hoặc là những cái thời gian đấy là mất thời gian đi qua cầu.
Cho nên là tôi thường đi qua, tắt qua đường qua những không nên đi lên cầu vượt nữa.
Người dân ấy kiểu đi bộ dưới lòng đường thì nó chật, nó đông, cũng hay xảy ra tai nạn.
Có thể thấy rằng với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Việc bất chấp băng qua đường vào những giờ cao điểm.
Không chỉ nguy hiểm tới tính mạng của chính bản thân những người băng qua đường.
Mà còn gây cản trở với những phương tiện tham gia giao thông khác trên đường.
Người dân người ta có cầu vượt người ta không đi.
Người ta cứ băng qua đường là gây nguy hiểm, gây tai nạn.
Bởi vì rất là nhiều xe lưu thông qua, không quan sát được hết.
Nên tham gia giao thông ý thức hơn là đi có cái cầu vượt thì lên đi qua cầu vượt.
Thì nó tốt hơn.
Vì muốn giữ tính mạng con người thì lên đi như thế.
Bên cạnh việc người dân còn thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Thì việc chưa có quy hoạch tổng thể hệ thống cầu vượt trong mạng lưới giao thông đô thị.
Là vấn đề tồn đọng đã được chỉ ra nhiều năm nay nhưng vẫn chưa có giải pháp hữu hiệu.
Sau hơn 4 ngày mở rộng địa bàn tìm kiếm, đội quy tập 589 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện thêm hai hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại bản Nọng Pinh, huyện Bulafa, tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Hai hải cốt liệt sĩ được tìm thấy nằm cách nhau 20 mét trong hang đá thuộc địa bàn bản Nọng Pinh.
Quá trình cất bốc, hai hải cốt liệt sĩ còn xương cốt kèm theo đế giày bộ đội.
Theo nguồn tin của người dân địa phương cung cấp, đây là các liệt sĩ Việt Nam hy sinh năm 1968.
Trước đó hơn 10 ngày, cũng tại hang đá này, đội quy tập 589, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và cất bốc được 4 hải cốt liệt sĩ, nâng tổng số hải cốt quy tập được.
Trong 2 tháng đầu mùa khô 2019-2020 tại Lào lên 10 hải cốt liệt sĩ.
Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Nhà văn Việt Nam, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Và báo Thiếu niên Tiền Phong đã tổ chức lễ phát động cuộc thi viết thư quốc tế UPU.
cuộc thi viết thư quốc tế upu lần thứ bốn mươi chín năm hai nghìn hai mươi
Cuộc thi viết thư quốc tế UPU năm nay có chủ đề.
Em hãy viết thông điệp gửi một người lớn về thế giới chúng ta đang sống.
Ban giám khảo đã định hướng cho các em học sinh có thể viết về thế giới rộng lớn.
Cũng như thế giới nhỏ của bản thân.
Bên cạnh đó cũng là các vấn đề nghiêm trọng mà thế giới đang phải đối mặt.
Như biến đổi khí hậu, chiến tranh, sự đói nghèo, thất học, sự bất bình đẳng giữa các quốc gia.
Phân biệt đối xử, thiếu vắng sự sẻ chia trong mối quan hệ của con người trong thời đại công nghệ.
Đối tượng dự thi bao gồm tất cả học sinh Việt Nam từ 15 tuổi trở xuống.
Bài dự thi dài không quá 800 từ, viết tay trên một mặt giấy.
Bài thi phải cho vào phong bì có dán tem, gửi thường qua đường bưu điện.
Thời gian dự thi từ ngày 6 tháng 12 năm 2019 đến ngày 25 tháng 12 năm 2020.
Đây là lần thứ 33 cuộc thi được tổ chức tại Việt Nam.
Và nhận được nhiều sự quan tâm của các em học sinh trên cả nước.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 500 năm ngày mất của Leonardo.
De Vinci, Đại sứ quán Ý tại Việt Nam đã đánh dấu lễ kỷ niệm này.
Bằng một chuỗi các hoạt động tưởng niệm.
Danh họa Leonardo da Vinci là một thiên tài thời Phục Hưng.
Với những nghiên cứu và sáng tạo trong một loạt các chủ đề.
Góp phần rất lớn vào sự phát triển tri thức, nghệ thuật và công nghệ trên thế giới.
Nhân kỷ niệm 500 năm ngày mất của ông, Đại sứ quán Ý tại Việt Nam.
Đã tổ chức buổi công chiếu bộ phim là Leonardo da Vinci, một cuộc phỏng vấn bất khả thi.
Cũng nhân dịp này, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam sẽ ra mắt.
Hai con tem kỷ niệm tưởng nhớ về Leonardo da Vinci.
Những con tem tái hiện bức tranh biểu tượng Người đàn bà và những con chồn.
Và bức họa Bữa tối cuối cùng.
Con tem đã được gửi đến 190 nước thành viên của Liên minh Bưu chính trên thế giới.
Và phát hành trên 63 bưu điện tỉnh thành phố trên cả nước.
Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Việt Nam Liên bang Nga giao lưu đối thoại văn học và văn hóa.
Hội thảo thu hút đông đảo các nhà Việt Nam học, Nga học.
Các nhà hoạt động văn hóa của Liên bang Nga và Việt Nam.
Tại hội thảo, các học giả đã cùng nhau chia sẻ về đặc điểm của ngôn ngữ Nga Việt.
Quá trình giao lưu văn hóa Việt Nga, đặc biệt là sự giao lưu trong lĩnh vực văn học.
Như tiếp nhận thi pháp học Nga tại Việt Nam. Nikolai Ivanovich với nửa thế kỷ.
Nghiên cứu văn hóa văn học Việt Nam, giao lưu văn học Việt Nga qua những chặng đường lịch sử.
Hội thảo nhằm tăng cường kết nối, giao lưu ngôn ngữ, văn học và văn hóa.
Giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
10 ngày trên biển là cuốn tiểu thuyết tự thuật kể về hành trình của nữ nhà báo Bạch Dương.
Cùng với các đồng nghiệp của mình trên chuyến tàu mang số hiệu 900 tới quần đảo Trường Sa.
Cuốn tiểu thuyết dựa trên câu chuyện có thật mà tác giả, nhà báo Bạch Dương đã từng trải qua.
10 ngày với những trải nghiệm, câu chuyện trên chuyến tàu 900 đưa đoàn người tới quần đảo Trường Sa.
Trước khi nó được xếp vào bảo tàng.
Chính vì đi trên chuyến tàu đặc biệt.
Vậy nên chuyến đi này cũng thực sự là một chuyến đi đặc biệt với nhiều trải nghiệm ấn tượng.
Đây là cuốn tiểu thuyết rất có ý nghĩa đối với những độc giả đã từng được đến Trường Sa.
Hoặc những độc giả mong muốn một lần đến Trường Sa.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc thi âm nhạc mùa thu 2019 là hoạt động nghệ thuật quy mô quốc gia.
Nhằm tìm kiếm những tài năng biểu diễn âm nhạc thính phòng cổ điển.
Cuộc thi nhằm động viên, khuyến khích và tôn vinh các tập thể cá nhân.
Có công sức tâm huyết trong việc tìm tòi.
Và tiếp thu những tinh hoa của nền âm nhạc thế giới, làm giàu cho nền âm nhạc Việt Nam.
Sau 5 ngày tổ chức, cuộc thi đã để lại nhiều dấu ấn nghệ thuật đậm nét.
Qua 4 lần tổ chức, cuộc thi âm nhạc mùa thu đã tìm ra nhiều tài năng âm nhạc.
Đóng góp nguồn nhân lực chất lượng cao vào sự nghiệp phát triển văn hóa nghệ thuật của Việt Nam.
Phải nói rằng là qua cuộc thi thì chúng tôi nhận thấy rằng là.
Đã xuất hiện ra rất là nhiều các cái tài năng âm nhạc mới.
Và chúng tôi rất là hy vọng rằng là trong những lần tiếp theo.
Thì cuộc thi này nó sẽ luôn luôn là khẳng định cái thương hiệu của mình.
Và tìm ra nhiều cái tài năng cho đất nước.
Mặc dù rằng là có những cái sự có thể rằng là có những cái trình độ chưa đồng đều giữa các vùng miền.
Tuy nhiên rằng là cái trình độ thì cũng phải nói rằng là có rất nhiều các thí sinh đã đạt những trình độ quốc tế.
Diễn ra trong 5 ngày tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, âm nhạc mùa thu hai nghìn.
Đã quy tụ 170 thí sinh của bốn bộ môn hòa tấu, độc tấu piano, độc tấu violon, hát thính phòng.
Nhạc kịch, các thí sinh đã cùng nhau đua tài trong không khí khát khao sáng tạo.
Những màn trình diễn luôn nhận được những tràng pháo tay tán thưởng của khán giả.
Điều đó chứng minh cho sự đón nhận nồng nhiệt của đông đảo khán giả yêu mến nghệ thuật âm nhạc Hàn Lâm.
Tôi nghĩ là những cuộc thi như thế này sẽ là một những cơ hội lớn, một trong những cơ hội lớn mà để chúng tôi có.
Thể rèn luyện học tập và đưa opera cũng như là thính phòng nhạc kịch đến gần hơn với khán giả.
Công chúng. Vì tôi biết rằng là bây giờ nhạc thính phòng, nhạc kịch là một dòng nhạc khá là kén người.
Nghe và là một trong những người mà vẫn còn rất là trẻ thì tôi cảm thấy rất là may mắn.
Và cảm thấy rất là tự hào khi mà mình đã đánh dấu hoặc là mình đã ghi được dấu ấn một phần nào đó trong lòng khán giả.
Tại đêm bế mạc, nhiều giải thưởng đã được trao cho các cá nhân có phần trình diễn xuất sắc. Hy vọng với kết quả đạt được, âm nhạc mùa thu những năm tiếp theo sẽ còn ghi dấu ấn nhiều hơn nữa trên hành trình đưa công chúng đến gần hơn với âm nhạc thính phòng Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, đàm phán chia sẻ chi phí quân sự giữa Hàn Quốc và Mỹ thất bại.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số ca tử vong do bệnh sởi tăng vọt.
Liên quan tới vòng đàm phán thứ tư về chia sẻ chi phí quốc phòng giữa Hàn Quốc và Mỹ.
Seoul hôm qua thông báo hai bên đã không tiến tới được kết quả cụ thể trong lần này do Washington vẫn không thay đổi yêu cầu Hàn Quốc phải tăng mạnh đóng góp của mình.
Trưởng đoàn đàm phán Hàn Quốc cho biết hai nước đang nằm trong tình huống cần tiếp tục thu hẹp các bất đồng và chưa đạt được một kết quả rõ ràng do phía Mỹ vẫn kiên quyết giữ vững lập trường.
Hiện Mỹ đang đồn trú 28.500 binh sĩ ở Hàn Quốc theo hiệp định chia sẻ kinh phí quân sự, còn gọi là Hiệp định các biện pháp đặc biệt.
Chính quyền Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump yêu cầu Hàn Quốc phải tăng gấp 5 lần mức đóng góp để chi trả cho những khoản liên quan tới tập trận chung của liên minh.
Và hỗ trợ gia đình các binh lính đồn trú này lên gần 5 tỷ đô la Mỹ vào năm tới, trong khi Seoul coi đây là yêu cầu không hợp lý.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa công bố báo cáo ước tính đã có 142.300 người tử vong do virus sởi chỉ riêng trong năm 2018, tăng cao so với một năm trước đó.
Báo cáo của WHO cho hay trong năm 2018 đã có tới 142.300 người tử vong trong tổng số 9,7 triệu ca nhiễm sởi trên toàn thế giới.
Cả số ca bệnh lẫn số trường hợp tử vong đều tăng mạnh so với trước đó một năm.
Theo WHO, nguyên nhân của tình trạng này được cho do gần đây là các nhóm phản đối vaccine đã tận dụng công nghệ mới như mạng xã hội để phát tán thông tin sai lệch.
Khiến công chúng lo ngại về độ an toàn của vaccine, khiến nhiều người không tiêm phòng và dẫn đến lỗ hổng miễn dịch cộng đồng.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố những dữ liệu khoa học đầu tiên về hành trình tiếp cận gần nhất với mặt trời trong lịch sử thăm dò vũ trụ của con người.
Hành trình được kỳ vọng sẽ giải đáp những câu hỏi nhiều thập niên qua về tác động của thời tiết, không gian tới trái đất.
Theo NASA, dữ liệu từ tàu thăm dò mặt trời Parker được cho là sẽ thay đổi nhiều hiểu biết của giới nghiên cứu thiên văn.
Tàu Parker là sứ mệnh đã được nung nấu trong hơn 50 năm qua nhằm tìm kiếm lời đáp cho những câu hỏi như điều gì tạo ra nhiệt của mặt trời.
Nhiệt trong khí quyển và các cơn gió mặt trời được hình thành như thế nào.
Lần đầu tiên trong lịch sử, tàu Parker sẽ giúp giải đáp những thắc mắc này.
Tàu Parker là vật thể nhân tạo đến gần mặt trời nhất trong lịch sử.
Hiện tàu cách mặt trời khoảng 24 triệu km và mục tiêu cuối cùng là tiếp cận mặt trời ở khoảng cách 6 triệu km.
Ủy ban châu Âu EC mới đây cho biết sẽ mở một cuộc điều tra sơ bộ đối với hai tập đoàn công nghệ Mỹ là Google và Facebook.
Về cách thức thu thập dữ liệu cá nhân của người dùng và việc sử dụng thông tin này.
EC đã gửi các bảng câu hỏi như một phần của cuộc điều tra sơ bộ về hoạt động dữ liệu của Google và Facebook.
Các cuộc điều tra này liên quan đến cách thu thập, xử lý, sử dụng và kiếm tiền từ dữ liệu, bao gồm cả cho mục đích quảng cáo.
Tuy nhiên, EC không cho biết chính xác các câu hỏi nêu trên được gửi tới công ty hay cá nhân nào.
Động thái này là bước dẫn tới cuộc điều tra chính thức xem các hoạt động thu thập và sử dụng dữ liệu cá nhân người dùng có tuân thủ các quy định của EU hay không.
Mới đây, Cơ quan Môi trường Liên bang Đức đã kêu gọi chính phủ đưa ra một loạt các biện pháp nhằm hạn chế khí thải CO2 từ hoạt động giao thông đường bộ.
Trong đó có việc hạn chế tốc độ tối đa 120 km một giờ trên đường cao tốc.
Cơ quan môi trường Liên bang Đức kêu gọi thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để giảm lượng khí thải CO2.
Trong đó, ngoài giới hạn tốc độ trên cao tốc là tăng giá mạnh đối với dầu diesel thêm khoảng 60% theo lộ trình từ nay đến năm 2030, đồng thời tăng giá xăng thông thường.
Hiện giá dầu diesel bị đánh thuế ở mức thấp hơn xăng thông thường.
Ngoài ra, các đề xuất cũng bao gồm việc tăng phí đường bộ đối với xe tải chở hàng nặng, bãi bỏ trợ cấp đi lại của nhà nước.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.